Lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng là một dòng chảy văn học lớn có nhiều thành tiệu rực rỡ, hợp lưu cùng văn học Việt Nam.
Sau năm 1975, dòng chảy văn học này tiếp tục vận động với những sắc thái mới nhưng cũng đang đặt ra nhiều vấn đề mới về xây dựng đội ngũ.
Về cách tân nghệ thuật, về con đường đi đến trái tim bạn đọc.
Sau khi trại sáng tác văn học về lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng được nhà xuất bản Quân đội Nhân dân.
Và Trung tâm Hỗ trợ Sáng tác Văn học Nghệ thuật thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch bế mạc.
Có 14 tác phẩm hoàn thành và nhiều tác phẩm được đánh giá cao.
Tranh nó qua rồi, bây giờ mình nhìn lại thì làm thế nào đó để viết được những cái tác phẩm mà nó phản ánh chân thực cái hiện thực cái cuộc chiến tranh.
Phản ánh được, lý giải được là cái nguyên nhân vì sao mà dân tộc mình chiến thắng.
Lý giải được là những cái của mà trước đây chúng ta chưa có điều kiện nhìn nhận.
Bây giờ ta có tư liệu, bây giờ ta có điều kiện, ta nhiều vấn đề đã được giải mã.
Và nhiều vấn đề là chúng ta đã thấy là ngay tình hình thế giới, các nước đã cung cấp thì chúng ta có đủ.
Thì bây giờ chúng ta với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng thì chúng ta tập trung vào nghiên cứu khai thác để làm rõ những cái vấn đề đó.
Đội ngũ nhà văn quân đội đã đi qua chiến trường sau những thành tựu rực rỡ thì đến nay sức viết ngày càng giảm.
Một thế hệ nhà văn mới đã hình thành.
Họ được chuẩn bị kỹ càng về văn hóa, điều kiện sống, điều kiện học tập tốt hơn.
Nguồn tài liệu chiến tranh phong phú, đầy đủ và tiếp cận tài liệu dễ dàng.
Nhưng khả năng phân tích các tài liệu ấy như thế nào để hiểu ra bản chất cuộc chiến lại là một thử thách.
Phải hiểu được câu chuyện chiến tranh Việt Nam không chỉ là của Việt Nam mà là câu chuyện của nhân loại thì tư duy sáng tác mới khác đi.
Văn học nghệ thuật về đề tài này không sợ mòn, không sợ cũ.
Bởi vì nó đắp bồi phù sa cho nhân cách.
Và phẩm chất con người Việt Nam một thời, muôn thời, mãi sau này.
Chiến tranh không phải là một đề tài khu vực.
Chiến tranh không có tội, mô típ không có tội.
Mà anh miêu tả cái mô típ ấy như thế nào.
Miêu tả chiến tranh và người lính như thế nào.
Nếu cứ đi vào cái dằn vặt cá nhân thì cũng không phải.
Mà cứ đi vào những cái hoành tráng hoặc gầm gào cũng không phải.
Tô Hồng đó lắc đầu.
Bôi đen nó càng đắc đầu.
Hãy phản ảnh như nó.
Vốn có.
Lời văn thì nói thật ra là về đây, về chỗ này thì đứng bên cạnh những nhà văn lớn.
Và những nhà thơ lớn.
Thì tôi thì là gọi là nhà văn, nhà thơ của đằng sau lũy tre làng thôi.
Thế nhưng mình dùng câu từ ngôn ngữ nó rất là thuần nhã.
Và nó mang tính cách của một thời lính trẻ.
Chứ không gây, nó không phải là lệnh chỉ huy.
Nó không phải là thế này thế khác.
Để cho người ta, ví dụ như là cái bài thơ đó tôi viết cuối cùng kết thúc rồi.
Gạo này từ chén rượu này từ hạt gạo mẹ gom.
Ta đã uống chưa bao giờ say đâu nhỉ.
Nếu có say, say cái thời trai trẻ, say, say một thuở lính Trường Sơn đấy, viết như thế.
Để cho người ta rất dễ vào.
Khi người ta đọc người ta thấy à đúng là mình có một thời như thế.
Khi tổ chức chạy viết, nhà xuất bản đã đưa ra được đề tài.
Tìm kiếm được tác giả, tác phẩm ra đời vừa đúng chủ đề, vừa có tác phẩm hay.
Đó là điều nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đang triển khai và làm tốt.
Trên cơ sở đó, bước đầu những tác phẩm có dấu ấn.
Những tác phẩm kinh điển sau mỗi đợt tổ chức chạy viết sẽ được xuất bản.
Sau đó, những tác phẩm khác sẽ tiếp nối để có tài nguyên lớn cung cấp cho bạn đọc.